Công nhân ám ảnh sau vụ nổ lò hơi ở Đồng Nai, may mắn thoát nạn do lệch ca 1 giờ.
Khởi tố vụ tai nạn giao thông giữa hai xe khách khiến 18 người thương vong tại Gia Lai.
Vụ nghi ngộ độc sau khi ăn bánh mì ở Đồng Nai, 222 bệnh nhân đã nhập viện.
Quảng Bình đình chỉ điểm du lịch trái phép có du khách đuối nước tử vong.
Nằm võng hóng mát, bé sinh năm 2014 bị cột cổng đổ đè tử vong.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin, còn bây giờ xin mời quý vị theo dõi phần nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ lò hơi tại Đồng Nai khiến 6 công nhân tử vong tại chỗ.
Đến nay, nhiều công nhân làm việc tại đây vẫn chưa hết ám ảnh sau vụ nổ kinh hoàng.
Họ cùng thay nhau túc trực, chăm sóc các nạn nhân xấu số, vẻ mặt thất thần, hy vọng các đồng nghiệp thoát khỏi cơn nguy kịch.
Anh Ma Văn Đẳng, 40 tuổi, quê Sóc Trăng, một công nhân cũng làm tại đây cho biết.
Anh may mắn thoát nạn vì không trúng ca làm vào sáng nay.
Trong khi đó, người đồng nghiệp thân thiết của anh đang được các bác sĩ hồi sức tích cực.
Vào công ty làm việc từ tháng 10 năm ngoái, anh Đẳng được phân công vị trí xẻ gỗ sát lò hơi.
Dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, công ty cho công nhân nghỉ 2 ngày.
Trước khi xảy ra tai nạn, anh được phân công làm ca đêm từ 18 h 30 phút hôm trước đến 7 h sáng ngày 1 tháng 5.
Sau đó anh về phòng trọ nghỉ ngơi. Nhóm công nhân gặp nạn làm việc ca sáng ngày 1 tháng 5.
Theo anh Đẳng, lò hơi trong công ty hoạt động để lấy nhiệt sấy gỗ.
Lò này dài khoảng 15 mét, rộng gần 5 mét, có 7 dây chuyền hoạt động sát bên lò hơi.
Mỗi dây chuyền có hai công nhân vận hành.
Hôm 30 tháng 4, lò hơi bị sự cố.
Công nhân chất gỗ đốt nhưng lò không có hơi.
Lãnh đạo công ty đã gọi thợ về sửa chữa trong ngày.
Lò hơi tiếp tục đưa vào vận hành đến sáng ngày 1 tháng 5 thì phát nổ.
Anh Đẳng cho biết, khi nghe tin các anh em tử vong và bị thương, anh khá hoang mang và đau buồn.
Khi mới vào công ty, nhiều đồng nghiệp bảo lò hơi này chưa nổ bao giờ nên không ai đề phòng.
Theo năm công nhân, khoảng 8 giờ 40 phút sáng nay, anh ngủ trong phòng trọ cách công ty chừng 500 mét.
Bất ngờ nghe tiếng nổ lớn nhưng không biết chuyện gì.
Khi hàng xóm gõ cửa bảo vụ.
Nổ xảy ra ở công ty, anh mới đến nơi làm việc và hay tin nhiều đồng nghiệp bị nạn.
Anh và một số người trong công ty thay phiên túc trực tại bệnh viện, chờ chăm sóc đồng nghiệp.
Trong khi người thân của nạn nhân từ quê đang vào.
Anh Đẳng ngậm ngùi chia sẻ, nếu lò hơi nổ vào tối 30 tháng 4, anh chắc chắn không thể thoát nạn.
Bên cạnh đó, anh Lại Văn Hưng, 34 tuổi, nhân viên công ty Bình Minh cũng có ca làm vào sáng nay.
Nhưng may mắn thoát nạn vì ở khác phân xưởng, nơi anh làm cách khu lò hơi khoảng 100.
Thời điểm xảy ra vụ nổ, anh và một số đồng nghiệp khác bị ù tai tức ngực.
Chừng khoảng 2 phút sau khi xảy ra vụ việc, anh mới bình tĩnh chạy ra ngoài.
Và phát hiện khói bụi bùng lên từ khu xưởng xay gỗ.
Anh chạy đến và phát hiện một số đồng nghiệp tử vong tại chỗ, thân thể không nguyên vẹn.
Một số người khác bị thương nằm quằn quại đau đớn.
Anh vội ôm một đồng nghiệp lên xe máy tức tốc chạy vào Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất, thành phố Biên Hòa cấp cứu.
Theo nam công nhân, việc làm tại công ty gỗ hơi nặng nhưng bù lại lương cao.
Sau tai nạn hôm nay, anh không biết công ty có tiếp tục hoạt động nữa hay không.
Anh vẫn muốn tiếp tục gắn bó với nơi này vì công việc phù hợp với năng lực của mình.
Nghe tin đồng nghiệp cùng quê gặp nạn trong vụ nổ lò hơi trong công ty Bình Minh.
Chị Nguyệt, 37 tuổi, quê Bắc Giang, gác hết công việc, tức tốc vào bệnh viện hỏi thăm tình hình.
Sáng nay đổi ca, chị Nguyệt không phải đi làm.
Đang ở khu trọ, chị nghe tiếng nổ lớn.
Căn phòng của chị Nguyệt rung chuyển, trần nhà bụi đổ xuống.
Khi chạy ra, chị hay tin nhiều đồng nghiệp gặp nạn trong vụ nổ lò hơi xảy ra tại công ty.
Khiến chị không khỏi bàng hoàng.
Chị bày tỏ, chị vừa là đồng nghiệp cũng là đồng hương với anh Dương Văn Tùng, 41 tuổi.
Và anh Hoàng Văn Kính, 46 tuổi.
Hai nạn nhân bị thương trong vụ nổ sáng nay.
Dù làm ở nhà xưởng khác, ít khi tiếp xúc.
Nhưng khi biết đồng hương gặp nạn nên vào bệnh viện hỏi thăm xem có giúp được gì hay không.
Cách đó không xa, ngồi trên hàng ghế chờ trước khu phẫu thuật của Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Người phụ nữ khác với vẻ mặt lo âu nhìn về căn phòng nơi những người bị thương sau vụ nổ đang điều trị trong bệnh viện.
Người phụ nữ chia sẻ.
Sáng nay, biết tin vụ nổ xảy ra tại khu xưởng của công ty, chị liền đến xem.
Khi ra tới, chị nghe nói có đồng nghiệp cùng quê bị thương phải nhập viện.
Không có người thân chăm sóc nên chạy vội vào bệnh viện hỗ trợ.
Cùng cảnh tha hương cầu thực gặp hoạn nạn nên giúp đỡ nhau.
Mong đồng nghiệp sớm qua khỏi cơn nguy kịch.
Hiện các nạn nhân bị thương vẫn đang được tích cực điều trị.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe khách khiến 18 người thương vong tại Gia Lai.
Ngày 2 tháng 5, Công an huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra về tội.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ trong vụ tai nạn giao thông nói trên.
Qua xác minh ban đầu, cơ quan công an xác định cả hai tài xế xe khách đều âm tính với ma túy.
Không vi phạm nồng độ cồn, có giấy phép lái xe đúng quy định, phương tiện giao thông còn hạn đăng kiểm.
Tuy nhiên, cả hai xe khách khi xảy ra va chạm đều chạy quá tốc độ quy định.
Không nhường đường khi đi qua nút giao cắt giữa đường Hồ Chí Minh, đoạn tuyến tránh thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê.
với quốc lộ 25 lỗi hỗn hợp.
Vụ tai nạn giao thông đã làm hư hỏng một trụ đèn tín hiệu giao thông và 32 tấm biển báo chỉ dẫn.
Thiệt hại khoảng 185 triệu đồng.
Văn phòng Quản lý Đường bộ 3.4 thuộc khu quản lý đường bộ 3, Cục Quản lý Đường bộ.
Đã khẩn trương lắp đặt hệ thống biển báo tại nút giao thông này để đảm bảo an toàn giao thông.
Trong thời gian chờ khắc phục hoàn chỉnh.
Trong đó, 4 biển báo hạn chế tốc độ 50 km trên giờ kèm biển phụ chú ý quan sát.
Bốn biển báo hết hiệu lệnh cấm tốc độ 50 km trên giờ đã được lắp đặt.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 3 giờ 2 phút ngày 30 tháng 4, tại ngã tư giao nhau giữa quốc lộ 25.
Với đường Hồ Chí Minh, đoạn tuyến tránh Chư Sê, thuộc địa phận tổ dân phố 5 thị trấn Chư Sê.
Huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô khách giường nằm loại 36 chỗ.
Mang biển kiểm soát 51B 29489, nhà xe cô 2 do Nguyễn Công Dân sinh năm 1977.
Chú phường An Phú, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai điều khiển, lưu thông trên quốc lộ 25.
theo hướng từ Gia Lai đi Phú Yên và xe ô tô khách dường nằm loại 41 chỗ.
Mang biển kiểm soát 47B 20026, nhà xe Quốc Cường do Đinh Văn Hùng.
Sinh năm 1972, chú xã Ea Hồ, huyện Cờ Rông Năng, tỉnh Đắk Lắc điều khiển.
Lưu thông trên đường Hồ Chí Minh, đoàn tuyến tránh Chư Sê, theo hướng từ Gia Lai đi Đắk Lắc.
Dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình của xe ô tô khách mang biển kiểm soát 51B.
Ghi nhận tốc độ xe lúc 3 giờ 1 phút 14 giây là 86 km trên giờ, lúc 3 giờ 1 phút 24 giây là 83 km.
xe còn lại đoàn tuyến tránh chư sê theo hướng từ gia lai đi đắk lắc
Không có thiết bị giám sát hành trình.
Vụ tai nạn khiến bà Phạm Thị Hoàng Oanh sinh năm 1975, chú xã Xuân Mỹ, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Là hành khách đi trên xe cô hai tử vong.
Bảy người được đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai cấp cứu, nhiều người khác bị thương nhẹ, chấn thương vùng mềm.
Ngày 2 tháng 5, Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh, Đồng Nai đã có báo cáo về vụ 222 người nhập viện.
Vì nghi ngộ độc thức ăn sau khi ăn bánh mì.
Theo cơ quan chức năng, trước đó ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Hàng trăm người có dấu hiệu ngộ độc, nôn ói, tiêu chảy sau khi ăn bánh mì tại tiệm bánh mì B.
Đường Trần Quang Diệu, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh phải nhập viện cấp cứu điều trị.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh chỉ đạo ngành y tế, công an thành phố vào cuộc điều tra xử lý.
Đề nghị Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, Bệnh viện Cao xu Đồng Nai và các cơ sở y tế trên địa bàn tiếp nhận.
Tích cực điều trị cho các bệnh nhân. Đồng thời đề nghị Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp kiểm tra mẫu, điều tra, kết luận vụ việc.
Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh đề nghị cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra các nơi cung cấp nguồn nguyên liệu.
Cho tiệm bánh mì B và xử lý nghiêm khi phát hiện các vi phạm về bảo đảm an toàn thực phẩm.
Tiệm bánh mì B bán bánh mì thịt bao gồm thịt tự chế biến, chả lụa, pate tự làm, ngò, dưa leo.
Đồ chua bán cả ngày với khoảng hơn 1.000 ổ bánh một ngày.
Đến sáng hai tháng 5, tổng số người bị ngộ độc nhập viện khám và điều trị tại bệnh viện là 222 trường hợp.
Hiện đa số bệnh nhân sức khỏe ổn định, một cháu bé 7 tuổi được chuyển đến Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai do sốc nhiễm khuẩn.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh, tiệm bánh mì B là tiệm bán hàng nhỏ lẻ, không thuộc đối tượng cấp giấy chứng nhận an toàn thực phẩm.
Nguyên liệu thực phẩm do tiệm tự chế biến từ nguồn nguyên liệu tự mua ở các cửa hàng nhỏ lẻ, không có hợp đồng mua nguyên liệu đầu vào dùng để chế biến.
Đoàn kiểm tra liên ngành đã buộc cơ sở ngưng hoạt động sau khi xảy ra vụ ngộ độc nêu trên.
Thưa quý vị, mới đây một du khách khi đến tắm tại khe nước lạnh nằm giữa địa phận xã Ngân Thủy, huyện Lệ Thủy và xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã không may bị đuối nước.
Liên quan đến vụ việc, chính quyền địa phương đã đình chỉ bắt buộc tháo dỡ hai điểm du lịch tự phát ở khu vực này do hai cơ sở này mở cửa đón khách tắm ở khe nước lạnh. Ngày 1.
Tháng 5, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình cho biết đã đình chỉ hai hộ dân tự xây dựng, mở cửa đón khách trên khe nước lạnh.
Theo đó, hai hộ gia đình bà Hồ Thị Đoan và bà Hồ Thị Đăng cùng ở xã Ngân Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã tự ý xây dựng các lán trại, nhà kiên cố trên đất rừng sản xuất để đón khách vào tắm khe nước lạnh.
Vị lãnh đạo xã cho biết chúng tôi đã bắt buộc hai hộ gia đình tháo dỡ 4 sạp gỗ để du khách ngồi, hai dây đu trên cây.
Vị phó chủ tịch thông tin, mỗi ngày tại đây thu hút hơn 1.000 lượt khách đến tắm, thu vé mỗi khách 20.000 đồng.
Ủy ban nhân dân xã sắp tới sẽ làm biển báo nơi nguy hiểm, cấm tắm.
Cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Quảng Ninh thông tin, vì vị trí của hai điểm này tự phát, nên trong thời gian tới, hai huyện Quảng Ninh và Lệ Thủy sẽ làm việc, bàn bạc để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Trước đó, chiều ngày 30 tháng 4, ông LVD, 52 tuổi, ở xã An Ninh, huyện Quảng Ninh đến khe nước lạnh, nằm giữa địa phận xã Ngân Thủy, huyện Lệ Thủy và xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh để tắm.
Đến khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, trong lúc đang tắm, ông Đê không may đuối nước.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã đến hiện trường tìm kiếm nạn nhân.
Thời gian ngắn sau thi thể ông Đê được vớt lên, hiện ông Đê đã được gia đình đưa về nhà lo hậu sự.
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Sáng 2 tháng 5, thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Cẩm Hà, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Trên địa bàn xã vừa xảy ra một vụ tai nạn hy hữu khiến một nạn nhân nhỏ tuổi tử vong.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân là em PTD, sinh năm 2014, ngụ xã Cẩm Hưng, huyện Cẩm Xuyên.
Trước đó em D cùng người thân về nhà ông ngoại là NVH, sinh năm 1968, ngụ thôn Nam Hoa Xuân, xã Cẩm Hà chơi.
Đến khoảng 20 giờ ngày 1 tháng 5, sau khi ăn cơm xong, Đê ra nằm võng mắc trước cổng để hóng mát.
Do cột cổng lâu ngày nên bị đổ đè lên người em đê.
Sau khi xảy ra sự việc, gia đình đưa em đê vào bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh cấp cứu.
Tại đây bác sĩ kết luận em D ngừng tuần hoàn ngoại viện, nghi do chấn thương vùng đầu và tử vong sau đó.
Tối cùng ngày, gia đình đưa em đê về lo hậu sự.
Mới đây tại xã Sơn Thủy, huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa xảy ra vụ cháy lớn khiến một người bị bỏng nặng.
Nạn nhân là ông NVC, chú xã Sơn Thủy, làm nghề lấy mật ong rừng.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 12 h 30 phút ngày 30 tháng 4.
Tại diện tích rừng lau lách, cây bụi do Ủy ban Nhân dân xã Sơn Thủy quản lý.
Sau khi vụ cháy xảy ra, hạt kiểm lâm huyện A Lưới huy động 120 người tham gia chữa cháy.
Gồm hạt kiểm lâm A Lưới, Ủy ban nhân dân xã Sơn Thủy, Ban quản lý rừng phòng hộ A Lưới, các lực lượng vũ trang huyện A Lưới.
Đến khoảng 16 h ngày 30 tháng 4, đám cháy được khống chế, không lan sang các khu rừng bên cạnh.
Vụ cháy đã thiêu dụi khoảng 1,5 hectare diện tích rừng lau lách và cây bụi.
Vụ cháy cũng khiến một người bị bỏng nặng là ông NVC, chú xã Sơn Thủy, huyện A Lưới.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng xác định ông NVC đã có hành vi sử dụng lửa để lấy mật ong rừng nên gây ra vụ cháy lớn.
Hiện ông NVC đã được đưa đến điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế, sau thời gian nằm cấp cứu tại Trung tâm Y tế huyện A Lưới do bị bỏng nặng.
Trong lúc di chuyển trên quốc lộ 15A, xe đầu kéo mang biển kiểm soát Lào bất ngờ mất lái, lao qua thành cầu rồi rơi xuống suối.
Vụ tai nạn xảy ra trên quốc lộ 15A, đoạn qua địa phận xã Hà Linh, huyện Hương Khê, Hà Tĩnh, lúc 5 giờ 30 phút ngày hai tháng 5.
Thời điểm trên, xe đầu kéo mang biển kiểm soát Lào UN 2681 kéo theo rơ móc mang biển kiểm soát UN 2394 do tài xế Nguyễn Văn Chờ, sinh năm 1973.
Tĩnh điều khiển, di chuyển trên quốc lộ 15A theo hướng Nam Bắc. Khi đến cầu Cây Bưởi thuộc địa phận thôn 11 xã Hà Linh, xe bất ngờ mất lái, lao qua thành cầu rồi rơi xuống suối.
Vụ tai nạn khiến xe đầu kéo bị hư hỏng nặng, tài xế bị thương và mắc kẹt trong cabin.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để phối hợp cứu nạn đưa tài xế đi cấp cứu.
Đồng thời tổ chức phân luồng giao thông, tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Sáng mùng 2 tháng 5.
Thông tin từ đội cảnh sát giao thông đường bộ số 10, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội cho biết.
Mới đây tại đường trục phía Nam đoạn qua xã Cử Khê, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Đã xảy ra một vụ va chạm giao thông nghiêm trọng khiến một người bị thương, các phương tiện giao thông bị hư hỏng nặng.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Theo đó, khoảng 21 h 10 phút ngày 1 tháng 5, ô tô Mercedes chưa rõ người điều khiển.
Mang biển kiểm soát 30H 020XX lưu thông theo hướng từ quận Hà Đông đi Thanh Oai.
Đến km 2 800 đường trục phía Nam, đoạn qua xã Cự Khê, huyện Thanh Oai.
Ô tô này bất ngờ va chạm với một xe máy mang biển số 29i3 571XX đi cùng chiều.
Sau cú va chạm với xe máy, ô tô tiếp tục lao lên vỉa hè, đâm vào cột đèn chiếu sáng rồi lật ngửa.
Tại hiện trường, xe máy bị văng lên vỉa hè, người điều khiển xe máy bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Ô tô Mercedes bị lật ngửa, hư hỏng phần đầu xe.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 10 đã cử cán bộ phối hợp cùng công an xã Cự Khê.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thanh Oai đến khám nghiệm hiện trường, giải quyết vụ tai nạn.
Theo đại diện đội cảnh sát giao thông đường bộ số 10, sau tai nạn, trong hai ô tô có hai người tự cậy cửa chui ra.
Và rời khỏi hiện trường, hiện vẫn chưa tới cơ quan công an trình diện.
Từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5, đoàn đại biểu thành phố Hồ Chí Minh do chuẩn đô đốc Phạm Như Xuân.
Phó Tư lệnh Hải quân làm trưởng đoàn và ông Nguyễn Phước Lộc, Phó Bí thư Thành ủy, trưởng đoàn đại biểu thành phố làm phó đoàn.
Đã đi thăm, động viên và tặng quà cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân một số điểm đảo ở Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa và nhà giàn DK1.
Theo đó, đoàn công tác đã đến thăm các đảo Sinh Tồn, Cô Linh, núi Le Bê, Tốc Tan Xê, Đá Tây Bê, Trường Sa.
Và nhà giàn DK.
Tham dự lễ meeting kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng Trường Sa, 29 tháng 4 năm 1975, 29 tháng 4 năm 2024.
Ở các điểm dừng chân, đoàn công tác đã thăm các công trình văn hóa, nơi sinh hoạt, học tập, công tác của bộ đội.
Tổ chức lễ tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Dịp này, đoàn đã tặng khu tăng gia sản xuất tại Trung tâm huấn luyện vùng 2 Hải quân 6 vườn rau mái che.
ba mươi một bộ đèn năng lượng
Bộ đèn năng lượng mặt trời, công trình bảo đảm phục vụ công tác huấn luyện, học tập tại các đảo và nhà giàn.
Nhiều phần quà thiết thực đã được Thành phố Hồ Chí Minh trao tặng đến quân dân trên các đảo, nhà giàn như trang thiết bị, máy móc.
Vật dụng sinh hoạt, học tập, tập thể dục nâng cao sức khỏe, các nhu yếu phẩm, vật dụng thiết yếu phục vụ sinh hoạt.
Máy vi tính, máy in, máy photocopy, máy lọc nước, máy bơm nước, máy ảnh, máy chiếu, bồn nước, quạt tích điện.
Tổng giá trị các phần quà là gần 42 tỷ đồng.
Từ năm 2007 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức 15 đoàn đi thăm cán bộ chiến sĩ và nhân dân tại Trường Sa.
Nhà sàn DK1 với hơn 1.500 đại biểu tham gia.
Đây là hoạt động thể hiện tấm lòng của hậu phương đối với tiền tuyến, đồng thời lan tỏa niềm tin về ý chí quyết tâm của cán bộ.
Chiến sĩ và nhân dân đang trực tiếp làm nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc về với đất liền.
Thông qua quỹ Vì biển đảo quê hương.
Vì tuyến đầu Tổ quốc được thành lập từ năm 2009.
Thành phố đã dành khoảng 450 tỷ đồng để tổ chức các hoạt động.
Kịp thời chăm lo cho quân dân ở các khu vực biển đảo và biên giới với những công trình thiết thực như.
Xây dựng nhà văn hóa đa năng, trường học, bệnh xá, các trang thiết bị vật tư y tế.
Câu lạc bộ thủy thủ, công trình máy lọc nước đóng chai tự động, bể chứa nước ngọt, vườn rau mái che.
Khu tăng gia nuôi tập trung, công trình nước ngọt vùng biên, mái ấm cho chiến sĩ, người nghèo nơi biên giới, công trình điện năng lượng mặt trời.
Thưa quý vị, ngày 7 tháng 5 tới đây tại tỉnh Điện Biên sẽ tổ chức diễu binh, diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Sau 2 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, sáng mùng 2 tháng 5, toàn bộ các khối diễu binh, diễu hành phục vụ lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tiến hành hợp luyện lần cuối trước khi bước vào buổi sơ duyệt cấp nhà nước.
Do sức chứa của sân vận động tỉnh Điện Biên khá hạn chế, nhiều người dân du khách thức trắng đêm, háo hức đi từ tờ mờ sáng để có chỗ ngồi xem hợp luyện.
Ngay từ 4 giờ sáng ngày 2 tháng 5, hàng nghìn người dân du khách đã đổ về sân vận động tỉnh Điện Biên để xem buổi hợp luyện.
Một du khách đến từ tỉnh Bắc Ninh chia sẻ, không khí hào hùng của đại lễ khiến cả gia đình chị không ai ngủ được.
Do đó, cả gia đình quyết định 3 giờ 30 phút đi bộ ra sân để tìm vị trí ngồi xem cho phù hợp.
Lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ với quy mô cấp nhà nước có nhiều hoạt động lớn diễn ra.
Vì vậy người dân, du khách đều muốn có mặt từ sớm để hòa vào không khí thiêng liêng của dân tộc, của đất nước.
Trước buổi hợp luyện, các lực lượng công an, giao thông, an ninh, cảnh sát cơ động, kiểm soát quân sự cũng có mặt từ sớm để phân luồng giao thông, đảm bảo an ninh trật tự.
Sân vận động tỉnh Điện Biên được xây dựng từ lâu, có sức chứa khá nhỏ.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên chỉ phân bổ 4.000 người tham dự tại hai khán đài C và D.
Lễ diễu binh, diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ sẽ được tiến hành sơ duyệt cấp nhà nước vào ngày 3 tháng 5.
Tổng duyệt vào ngày 5 tháng 5 và tổ chức chính lễ vào ngày 7 tháng 5.
Lượng du khách đến Điện Biên hiện rất đông.
Theo thống kê của Trung tâm Thông tin Xúc tiến Du lịch tỉnh Điện Biên, trong 5 ngày nghỉ lễ, lượng khách đến Điện Biên ước tính đã hơn 180.000 người. Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.